Rồi Bình sinh cháu thứ hai, bé Lê Vạn Dũng chào đời khỏe mạnh.
Nhưng cuộc sống gia đình cũng chẳng được cải thiện.
Chồng Bình lên thành phố làm cửu vạn, không quan tâm đỡ đần được vợ con.
Trong khi ấy, những mâu thuẫn cơm không lành, canh không ngọt vẫn liên tục kéo dài.
Kinh tế túng thiếu nợ nần càng khiến cho cuộc sống của họ trở nên nặng nề, mù mịt.
Tưởng như không có ngày mai.
Khi cuộc sống hiện tại rơi vào bế tắc, lẽ thường người ta hay vinh vào niềm hy vọng ở tâm linh.
Những lời phán đoán rất vô tình, không có căn cứ từ những người thầy bói.
Đôi khi lại có sức mạnh tạo thành những biến cố dữ dội, làm thay đổi toàn bộ cuộc đời của một con người.
Và Bình đã rơi vào trường hợp như thế.
Bầu trời sụp đổ dưới chân của Bình khi thầy bói phán rằng tương lai cô rồi sẽ chẳng đi đến đâu.
Thậm chí còn mờ mịt hơn hiện tại.
Bởi bé Dũng con cô rồi cũng sẽ tật nguyền như người anh bất hạnh của nó.
Đúng lúc Bình đang hoang mang về tương lai.
Thì hai vợ chồng lại xảy ra cãi cọ về chuyện tiền bạc.
Hai vợ chồng thách nhau ly dị rồi thách nhau chết.
Không ai ngờ rằng đó lại là giọt nước làm tràn ly.
Tương lai như vậy thì sống để làm gì?
Khi ấy Bình đã nghĩ chỉ có cái chết mới là lối thoát của mình.
Nhưng cô chết đi thì ai sẽ nuôi con cô?
Trong dòng suy nghĩ mông muội ấy như ma xui, quỷ khiến.
Bình đã có một quyết định khó tin là đưa con chết theo mình.
Thế là Bình đã sát hại bé Lê Vạn Dũng, rồi sau đó tự tử.
Đau đớn thay, con Bình chết oan uổng, nhưng Bình thì không chết.
Thật sự ra là cái lúc đấy thì nói đúng là em cũng chẳng thiết gì cả.
Nhưng em cũng chỉ muốn tìm cho mình một cái lối thoát nào đấy.
Bình không xứng đáng để làm mẹ.
Đúng, hổ dữ còn không ăn thịt con.
Nhưng không phải Bình không thương con.
Có người mẹ nào dứt ruột đẻ con ra mà lại không biết xót thương cho giọt máu của chính mình.
Nhưng quay cuồng, điên đảo trong mông muội.
Chỉ một phút mù quáng, người mẹ ấy đã tước đi mạng sống của đứa con.
Mà mình đã đứt ruột đẻ ra.
Và cũng tự tước đoạt đi quyền làm mẹ của chính mình.
Buổi sáng ở trại giam số 5.
Cao Thị Bình cũng như bao phạm nhân khác.
Bắt đầu công việc lao động cho một ngày cải tạo mới.
Hình ảnh đứa trẻ được ôm ấp trong vòng tay của mẹ.
Trước khi giao cho người trông trẻ.
Trong buổi sớm mai.
Ngày nào cũng ám ảnh Bình.
Bình cũng đã từng có những phút giây ôm ấp con trong vòng tay như thế.
Giờ đây, chỉ một tiếng trẻ cười hay trẻ khóc.
Vô tình lại như một nhát dao cứa vào tâm can của Bình.
Bình đã đem con của mình đến với cuộc sống này.
Rồi lại tự tay mình tước đoạt đi cuộc sống ấy của con.
Nỗi đau tận cùng của một kiếp người.
Nhưng nỗi đau ấy không chỉ mình Bình gánh chịu.
Nó còn là nỗi đau của những người ở.
Lại nơi mái nhà.
Và làng quê mà Bình đã gây ra tội ác.
Là cha mẹ.
Là đứa con trai tật nguyền của mình.
Dù họ có tha thứ cho mình hay không.
Thì nỗi đau vẫn còn đó.
Chất chứa nơi tận cùng trái tim.
Tường rêu phong mái ngói cũ đó.
Là ngôi nhà của bà Nguyễn Thị Khoa.
Mẹ chồng của nạn nhân Cao Thị Bình.
Và đứa con trai tật nguyền của chị.
Cháu Lê Vạn Hùng đang ở.
Năm nay Hùng đã 7 tuổi.
Đáng lẽ ra ở độ tuổi này.
Cháu đã có thể cắp sách đến trường.
Tập đọc, tập viết.
Nhưng cậu bé này vẫn chỉ như một đứa trẻ.
Lên hai lên ba.
Bà Nguyễn Thị Khoa năm nay 63 tuổi.
Nhờ trời cho bà đôi tay, đôi chân nhanh nhẹn.
Để bà có thể chăm lo cho đứa cháu tật nguyền.
Bất hạnh của mình.
Cháu nói cũng không nói được.
Mà đi cũng không đi được.
Rồi ăn hắn cũng không có cái sự mà.
Răng thì nó xuống hết.
không có gì nữa

Cái đội nhà.
Cho nên là mình cứ phải chăm sóc cả ngày.
Sáng là cháu hắn ngủ.
Là bà là phải dậy sớm.
Rồi bán nó rô lợn.
Rau gà hoặc là quét tước.
Bắt đầu là đi chợ mua tí thức ăn.
Cho cháu là phải đóng hết cả.
Cửa ngõ là cửa nhà.
Này là mới đi được nè.
Có khi đi cháu về cháu còn bò xuống nhà.
Mình về lại phải bế phải bỏng.
Nó cả buổi.
Vì cuộc sống mưu sinh.
Anh Lê Vạn Vụ.
Cũng chẳng còn cách nào khác.
Phải gửi con ở nhà cho bà nội.
Để ra thành phố làm thuê.
Nhà chỉ có hai bà cháu.
Nhưng chẳng bao giờ được ăn chung một.
Ai cũng thương cảm cho hoàn cảnh của bà.
Bà con là có vất vả, một người bà mẹ, một người bà, bây giờ nữa Hùng không lành lặn, nó cháu nó bệnh tật.
Mà bây giờ chẳng hạn là đi làm ruộng, 60-70 tuổi rồi vẫn làm ruộng, vẫn phải bế cháu. Cháu.
Thì đi đứng thì không bình thường như người khác. 5, 6 tuổi rồi.
Mà chưa đi vững. Mà chẳng hạn là cấp.
Bác Kho, bác Tho, các anh chị em ở xa, mỗi người một công việc, mình vào ôm cháu thôi. Thấy bà vất vả, bây giờ bà thì chân thì lúc mô cũng đau.
Mà cứ thấy ôm hắn.
Vợ chồng ở trên nhà chả ăn được cái chi cho bà.
Cho nên mà rất chi là buồn.
Cho nên mà nói tóm lại.
Thì giờ số phận.
Bà phải chịu thôi.
Bây giờ khổ nhất là chỉ có bà.
Cháu Hùng được trợ cấp.
180.000 đồng.
Số tiền ít ỏi ấy bà Hoa không dám tiêu.
Mà dành dụm phòng khi cháu đau ốm.
Anh Vụ thu nhập bấp bênh.
Cũng chẳng đủ thu nhập gửi về cho cả hai bà cháu.
Mỗi năm bà Khoa chỉ trông chờ vào hai sào ruộng.
Nhưng rồi bà cũng chẳng có thời gian nào.
Để làm cả.
Bởi không thể gửi Hùng cho ai được.
Mỗi khi ôm cháu vào lòng.
Trong bà lại thấm thía trọn vẹn nỗi đau.
Bà tan nát cõi lòng.
Khi nghĩ đến đứa cháu nội xấu số.
Xót xa cho gia cảnh tan tác của đứa con trai mình.
Con dâu giờ vào tù.
Cháu trai chết thảm.
Còn đứa cháu tật nguyền này.
Thì ngày mai cũng chẳng biết ra sao.
Chỉ 1-2 năm nữa thôi.
Gói trùng chân mỏi.
Và người già thì như chuối chín cây.
Đúng nhiều khi mà tôi ôm hắn tôi ngủ.
Mà nhiều khi tôi chảy nước mắt.
Với hắn tôi khóc thầm với hắn.
Vì là tôi thấy mẹ thì ở tù.
Rồi bố thì đi làm xa.
Người ta còn có bố có mẹ ở nhà.
Nhưng mà riêng Vĩ Hấn thì tôi thấy.
Hắn thiếu thốn những cái tình cảm của bố mẹ.
Tôi thấy rất là xót xa.
Và tôi rất là thương cháu.
Nhưng mà không biết là làm thế nào.
Để rồi mà bù đắp cho cháu được.
Mà mình chỉ biết là thương cháu.
Và ôm cháu mà khóc thôi. Yên.
Cùng chung nỗi đau đớn với bà Khoa.
Là gia đình của ông Cao Tất Thắng.
Bố mẹ đẻ của phạm nhân Cao Thị Bình. Dừng.
Hơn 2 năm trôi qua.
Kể từ khi xảy ra bi kịch kinh hoàng ấy.
Ông Thắng và vợ.
Chưa khi nào có một giấc ngủ yên.
Bây giờ tôi nằm đêm.
Tôi không bao giờ tôi ngủ được nhiều đâu.
Lúc nào cũng nghĩ đến con.
Bố với mẹ với anh chị.
Như thế, bây giờ đều có nằm.
Trên cái xa bố xa mẹ.
Không được tự do.
Lúc nào cũng coi như thế.
Thì lại tàn tật.
Thì đi làm xa.
Bây giờ ở với ông bà nội.
Chán rồi ông bà ngoại.
Ông bà giận Bình lắm.
Hành động của Bình không gì có thể bao biện được.
Nhưng trong thâm tâm của họ.
Ông bà đặt tên con là Bình.
Với mong ước con sẽ có cuộc sống bình yên, êm ả.
Ông bà vẫn thường tự trách mình.
Vì sự vô tâm trong cuộc sống riêng của con.
Trong lòng người cha, người mẹ.
Không khỏi những ám ảnh dây dứt.
Ông bà có ngờ đâu.
Đời con nên nổi.
Nếu con nó mà nói ra cho bố mẹ biết.
Thì bố những cái tình thế khó khăn của quân.
Thì bố mẹ có thể tháo gỡ được cho con.
Thì con đỡ xảy ra cái sự việc đó.
Cho con đỡ khổ.
Mà con lại ở nhà rồi nuôi nấng.
Cái thùng què.
Hắn đỡ vất vả.
Chùa có bố có mẹ.
Có ông có bà.
Đến bây giờ đúng là một mình.
Nó khổ.
Đi nó không biết đi.
Ăn không biết ăn.
Chỉ có biết vạ vật mà cho ăn.
Thì nằm nó khóc.
Vọp gamma.
Xuống đất.
Cho nên là khổ.
Bà thấy bà sốt.
Bà thương cháu nhiều lắm.
Đứng ở góc độ khách quan.
Hoàn cảnh của Bình khi ấy.
Chưa phải đã rơi vào ngõ cụt.
Vào đường cùng như cô nghĩ.
Bởi xung quanh mình còn có gia đình.
Người thân luôn hết mực yêu thương cô.
Tiếc rằng cô đã không mở lòng.
Để chia sẻ với người thân.
Cũng tại vì là bố mẹ thương em quá.
Nên là em cũng không muốn.
Phải để cho bố mẹ suy nghĩ.
Tại vì mẹ em là một người rất là hay suy nghĩ.
Mẹ em là một người rất.
Chỉ có cần hơn một tí thôi.
Bà suy nghĩ cả đêm không ngủ được.
Vì thế cho nên là em cũng không muốn.
Để cho mẹ phải bận tâm nhiều vì mình.
Giá như khi ấy Bình chia sẻ.
Những khó khăn của mình với người thân.
thì sẽ có một lần
Không rơi vào bế tắc.
Giả như Bình đừng tin vào lời của thầy bói.
Giả như hai vợ chồng Bình bớt nóng giận.
Biết quan tâm chia sẻ với nhau nhiều hơn.
Nhưng tất cả mọi lời giá như.
Thường đi sau sự việc.
Vậy nên giá như.
Đừng để phải nói giá như.
Thì Bình cũng như cha mẹ.
Sẽ không phải có những đau đớn như ngày hôm nay.
Sống trong những đau đớn dày dứt ấy.
Liệu rằng người thân cha mẹ.
Có thể tha thứ cho Bình được hay không?
Và liệu Bình có thể tha thứ?
Cho chính tội lỗi của bản thân mình được hay không?
Tòa tuyên phạt Cao Thị Bình.
tòa tuyên phạt cao thủy bình

Bình không kháng án.
Hơn ai hết, chị hiểu rằng.
Bản án lương tâm mới là bản án dài nhất.
Bản án đến cuối cuộc đời.
Chị mãi mãi không thể tha thứ được cho chính mình.
Các cán bộ trong trại giam cho biết.
Những ngày đầu khi mới về trại.
Bình tỏ ra rất tiêu cực.
Các cán bộ ở đây rất lo lắng cho Bình.
Sợ rằng có thể.
Vì suy nghĩ tiêu cực.
Biết đâu Bình lại làm liều một lần nữa.
Phạm nhân Bình có những cái diễn biến.
Nó hết sức là phức tạp như thế.
Thì là tôi, bản thân tôi.
Thì tôi cũng thường xuyên gặp gỡ.
Giáo dục phạm nhân.
Thứ nhất là cảm hóa.
Và thứ hai nữa là động viên phạm nhân.
Để phạm nhân xác định được.
Cái quá trình cải tạo của mình.
Xác định được.
để phạm nhân xác định được
Động viên bên cạnh đó.
Thì cũng động viên chị.
Để động viên phạm nhân Bình.
Để phạm nhân Bình.
Yên tâm cải tạo.
Hơn 800 ngày trong trại giam.
Với nỗi hối hận.
Luôn giằng xé tâm can.
Dù không thể tha thứ cho mình.
Nhưng đến bây giờ.
Bình đã hiểu cô cần phải sống.
Để trả giá cho tội lỗi của mình.
và bởi vì bình tĩnh
Có một sợi dây quý giá.
Kéo cô ở lại với cuộc đời.
Đó chính là đứa con tật nguyền.
Đứa con sinh ra vốn đã thiệt thòi.
Nay lại hụt hẫng.
Bởi bất ngờ.
Thiếu vắng vòng tay mẹ.
Cô phải sống để về với con.
Chăm lo cho con.
Và cũng là để trả nợ cho cuộc đời này.
Cái hiện tại thì.
Thật sự ra bây giờ em cũng chỉ có muốn là.
Em cố gắng cải tạo tốt.
Với cái mức khoán của nhà.
Nhà nước đề ra.
Của trại đề ra.
Để em sớm được về.
Với gia đình em.
Còn cái mong muốn trong tương lai thì.
Em cũng chỉ muốn là sau này về.
Em là một người tốt.
Chăm lo cho con.
Và cho bố mẹ.
Từ ngày Bình bị bắt.
Bà Khoa thay con dâu làm bố.
Là mẹ của Hùng.
Trong lòng bà.
Mất mát dù quá lớn lao.
Nhưng hơn 2 năm qua.
Bà đã tự mình tha thứ cho người con dâu tội lỗi.
Người ta thấy vụ về.
Người ta biếu vợ như thế.
Thì bỏ đi mà lấy đứa khác.
Thì tôi cũng có khuyên hết.
Tôi biếu đi này.
Tôi biểu là thôi bây giờ con cũng cố gắng.
Con thương lấy thằng Hùng.
Thì con phải cố gắng con chờ đợi đấy Bình về.
Hắn có sai lầm như thế.
Nhưng mà sau này rồi.
Nó sẽ hối cải.
Nó sẽ sống tốt hơn với con.
Bây giờ con tôi nghĩ một cách.
Là bây giờ mà.
Quân Bình cũng trước này.
Là về làm dâu thôi.
Cũng không có cái điều chi là cái đáng là phải.
Hình láo hay là hình.
Thế nào với tôi cả.
Tôi thấy cũng là cái đứa dâu ngoan.
Mà giờ xảy cái chuyện đó.
Thì tôi cũng mong là.
Giờ vợ chồng sớm sum họp.
Để rồi mà về.

Nuôi lấy Hùng.
Để cho hắn trọn tình trọn nghĩa.
Hơn 2 năm con gái đi tù.
Ông bà Thắng càng dành sự quan tâm.
Đến bé Hùng nhiều hơn.
Như là để bù đắp sự thiệt thòi.
Về tình cảm cho cháu.
Ông bà cũng thường xuyên đón cháu.
Về nhà chăm sóc để đỡ đần cho bà Khoa.
Nói chung là tôi rất cảm ơn.
Về bên.
Nhà chồng của cái Bình.
Nói chung là rồi cũng quan tâm.
Giữ trông nom.
Cho thằng què.
Gọi là hàng què tôi gọi.
Thì nói tóm lại là.
Rồi để cho hai bên gia đình.
Là hết sức thông cảm.
Rồi để mong sao.
Rồi bên chồng và bên đẻ.
Thì để mong.
Chỗ.
Tức là nhà nước khoan hồng.
Để cho cái bình nó.
Nhanh sớm về.
Có bố có con.
Rồi có vợ có chồng.
Vì kinh tế gia đình khó khăn.
Lại neo người.
Từ khi Bình thụ án đến giờ.
Bà Khoa cũng mới có điều kiện.
Lên thăm con dâu một lần.
Gia đình ông Thắng thì cũng cố gắng.
Vài tháng lên thăm con.
Nhiều lần ông còn đem theo cả cháu Hùng.
Để mẹ con được gặp mặt.
Đến nhà phạm nhân Bình.
Chúng tôi rất hy vọng.
Có thể gặp được anh Lê Vạn Vụ.
Chồng của chị Bình.
Nhưng thật tiếc.
Anh Vụ lại đang đi làm ăn xa.
Khách quan mà nói.
Bình còn may mắn hơn rất nhiều người.
Bởi bên cô còn có gia đình.
Và điều quan trọng nhất.
Là họ đã tha thứ cho cô.